Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua, Trung tâm Y tế thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã thông báo.
Có 4 người tiếp xúc với F0 trong khi đánh gôn tại một khu du lịch ở Quy Nhơn.
Trong đó có giám đốc sở du lịch của tỉnh.
Điều đáng nói là sự việc xảy ra khi tỉnh Bình Định đang thực hiện giãn cách toàn xã hội.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Vâng, thông tin này đã nhanh chóng tạo ra một làn sóng bất bình.
Cư dân mạng yêu cầu cần phải làm rõ và xử lý nghiêm các cá nhân vi phạm.
Hành động chơi gôn trái phép giữa mùa dịch trong khi mà cả nước đang phải gồng mình chống dịch.
Là một điều không thể chấp nhận được.
Và nhất là khi trong số họ có những người là cán bộ, đảng viên cần phải đi đầu làm gương.
Theo thông tin báo chí, trong 2 ngày 31 tháng 7 và mùng 1 tháng 8.
Ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Du lịch Bình Định và ông Nguyễn Công Thành.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định cùng hai doanh nhân đến chơi gôn tại sân gôn của FLC Quy Nhơn.
Tiếp xúc gần với một nhân viên sân gôn nhiễm SARS-CoV-2, cả bốn người sau đó đã trở thành F1.
Xét theo quy định, những người này đều vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị 14 do Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định ký ban hành ngày 31 tháng 7 năm 2021.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Lên án hành vi thiếu ý thức, cộng đồng mạng cho rằng cần kỷ luật nghiêm cả bốn người.
Đặc biệt là đối với hai trường hợp.
Là giám đốc sở du lịch và phó cục trưởng cục thuế.
Hai người này đều là lãnh đạo có kiến thức, trình độ, hiểu biết pháp luật hơn người thường.
Vậy mà vẫn không tuân thủ quy định, cần phải xử phạt nặng hơn người bình thường.
Là cán bộ, đảng viên, lẽ ra họ phải có nghĩa vụ, bổn phận gương mẫu, chấp hành pháp luật nghiêm túc.
Vậy mà không có một chút ý thức, trách nhiệm gì với cộng đồng.
Lãnh đạo tỉnh Bình Định cần có hình thức kỷ.
Nghiêm để làm gương.
Bình luận về vấn đề này, ông Lê Văn Thanh, đại biểu Quốc hội tỉnh Cà Mau cho rằng.
Trong khi cả nước đang tập trung chống dịch COVID-19.
Thì ông giám đốc sở du lịch và ông cục phó cục thuế tỉnh Bình Định.
Không những không gương mẫu chấp hành mà còn vi phạm lời kêu gọi.
Hiệu triệu cả nước chống dịch COVID-19 của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Các chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, chỉ thị chống dịch của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Vì vậy, không thể chấp nhận được.
Cư dân mạng cho rằng nếu bốn người này trở thành F gây lây lan dịch bệnh cho mọi người.
Thì họ phải có trách nhiệm bồi thương thiệt hại gây ra cho xã hội.
Bên cạnh đó, cần xử phạt nặng theo các quy định của pháp luật.
Làm cán bộ lãnh đạo thì phải gương mẫu.
Hành vi đánh gôn lậu giữa mùa dịch đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới hình ảnh của cơ quan công quyền, hình ảnh đảng viên.
Cán bộ mà nói một đằng là một nẻo.
Thì không ai tin cả.
Là lãnh đạo mà anh lại vi phạm thì ai tin nữa?
Thành quả chống dịch sẽ thế nào đây?
Khi mà vẫn còn những cá nhân thiếu ý thức như vậy?
Biết bao con người đang phải cố gắng, nỗ lực, thậm chí là cả hy sinh để ngăn dịch.
Cũng tin từ báo chí, ngày 4 tháng 8, Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế.
Đã quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Công Thành.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định trong 15 ngày.
Để xem xét kiểm điểm trách nhiệm trong việc thực hiện quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn khẳng định.
Đã nắm được sự việc và chỉ đạo xử lý nghiêm.
Cư dân mạng mong chờ sẽ có những quyết định xử phạt công tâm.
Theo đúng tinh thần thượng tôn pháp luật, đủ sức gian đe.
Bạn nghĩ sao về hành động đánh gôn giữa mùa dịch của một số cán bộ lãnh đạo tỉnh Bình Định?
Hãy chia sẻ suy nghĩ, bình luận trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.